Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, gần 300 tình nguyện viên đã tham gia cuộc chạy marathon với chủ đề.
Vì sự bình yên của trẻ thơ lần thứ hai năm 2019.
Sự kiện do Hội Từ thiện và Bảo vệ quyền trẻ em thành phố Đà Nẵng phối hợp với Orphan Voice tổ chức.
Nhằm kêu gọi cộng đồng hãy chung tay bảo vệ trẻ em khỏi nạn mua bán và xâm hại tình dục.
Cuộc chạy diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 10, do 6 vận động viên chính đến từ Mỹ. Children to overcome a long distance.
Và gần 300 tình nguyện viên là học sinh, sinh viên, cán bộ đến từ các trường, các cơ quan trên địa bàn Đà Nẵng thực hiện.
Xuất phát từ bãi biển Phạm Văn Đồng, các tình nguyện viên chạy qua các tuyến đường trung tâm của thành phố Đà Nẵng. Through some roads in Sơn Trà for.
Thuộc các quận Sơn Trà, Hải Châu, Liên Chiểu và sẽ kết thúc tại huyện Hòa Vang với tổng chiều dài cuộc chạy 160 km.
Mục tiêu của hoạt động này nhằm đẩy mạnh tuyên truyền về phòng chống mua bán, xâm hại tình dục trẻ em.
Qua đó kêu gọi các cấp ngành, gia đình và cộng đồng xã hội chung tay phòng chống mua bán, ngăn chặn đẩy lùi các vấn nạn mua bán và bảo vệ trẻ em trước nguy cơ xâm hại tình dục.